Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 3 tháng 1 năm 2023, dự thảo luật đất đai sửa đổi chính thức được đưa ra lấy ý kiến của nhân dân theo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Việc này được thực hiện cho đến hết ngày 15 tháng 3. Theo đó thì sẽ lấy ý kiến về 9 vấn đề trọng tâm của dự thảo luật.
Vâng, cùng với đó thì từng nhóm đối tượng sẽ xin ý kiến riêng một số nội dung.
Việc thực hiện lấy ý kiến nhân dân được thực hiện dưới nhiều hình thức: góp ý trực tiếp bằng văn bản này, tổ chức hội nghị này, hội thảo, tọa đàm thông qua cổng thông tin điện tử, website hoặc email.
Đối với nhóm các tầng lớp nhân dân ở trong nước và người Việt Nam định cư ở nước ngoài, các nội dung xin ý kiến gồm các trường hợp thu hồi đất để phát triển kinh tế xã hội vì lợi ích quốc gia, công cộng, trình tự, thủ tục thu hồi đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.